Tại cảng Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân và đồn biên phòng Cam Ranh.
Đã tổ chức bàn giao 11 ngư dân Bình Định trên tàu cá BD 98658 TS cho địa phương và gia đình.
Khi về bờ, các ngư dân đều an toàn và khỏe mạnh.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 10, tàu cá BD 98658 TS cùng với 14 ngư dân đang trong hành trình tránh trú bão số 9.
Thì ghi nhận được tin hai tàu cá khác của Bình Định bị chìm nên đã tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Tuy nhiên, sau đó tàu gặp sự cố nên đã phát tín hiệu cứu nạn khẩn cấp và được tàu kiểm ngư KN 467 tiếp cận đón toàn bộ 14 ngư dân sang tàu.
Trong số này có 3 người tình nguyện ở lại trên biển để tiếp tục hỗ trợ các lực lượng tìm kiếm các ngư dân của hai tàu cá bị chìm.
Đến thời điểm này mới có 3 ngư dân của hai tàu cá Bình Định bị chìm được phát hiện và cứu vớt.
Các lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang nỗ lực tìm kiếm 23 ngư dân vẫn còn đang mất tích.